Cách đây 54 năm, vào ngày 11 tháng 10 năm 1962, chiếc tàu gỗ mang mật danh Phương Đông 1.
Do thuyền trưởng Lê Văn Một và đồng chí Bông Văn Dĩa chở theo hơn 30 tấn vũ khí.
Xuất phát từ Hải Phòng vào Nam phục vụ chiến đấu, mở ra tuyến đường Hồ Chí Minh trên biển.
Vàm Lũng là vị trí bến cuối cùng của tuyến đường thuộc ấp Dinh Hạn, xã Tân Ân, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Chiến tranh đã lùi về quá khứ, Vàm Lũng ngày nay đang thay ra đổi thịt từng ngày, đời sống nhân dân ngày càng ấm no.
Suốt 10 năm đạn bom ác liệt, quân và dân Vàm Lũng đã bảo vệ an toàn cho các chiến sĩ cách mạng và những con tàu vào bến.
Từ năm 1962 đến năm 1972, tại bến Vàm Lũng có 76 chuyến tàu cập bến thành công.
Cung cấp hàng ngàn tấn vũ khí đạn dược phục vụ cho chiến trường miền Nam.
Ghi nhận những chiến tích của quân dân địa phương năm 2011, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trao quyết định công nhận khu di tích du lịch văn hóa Vàm Lũng đường Hồ Chí Minh trên biển.
Đối với cái đoàn tàu không số mà đối với cái đoàn 962 thì hai cái đoàn này nó gắn liền với nhau.
Nhiệm vụ của cái đoàn tàu của đoàn 962 á, thì có nhiệm vụ là để đón những cái vàm ở cặp mé biển, thì từ Hố Ruồi cho đến là giá Lồng Đèn dài dài xuống dưới này là Vàm Lũng và Vàm Kiến Vàng.
Thì rất là nhiều dàm nhưng để cho.

Bởi vì trong cái thời gian mà chuyển hàng từ Bắc vào Nam ấy, trong này mình có đã chuẩn bị kho tàng hết rồi.
Cất sẵn hết, mà cất những cái rạch nhỏ, những cái rạch kín đáo mà rừng rập, coi như là đảm bảo khi không cho địch phát hiện và máy bay phát hiện.
Sau ngày miền Nam được giải phóng, đất nước thống nhất, các hộ dân Vàm Lũng đã biết tận dụng lợi thế mà thiên nhiên yêu ái cho vùng đất này.
Để phát triển đánh bắt, khai thác nuôi trồng thủy sản, đồng thời khai thác tiềm năng du lịch.
Dịch vụ và trồng rừng. Đến nay phần lớn hộ dân Tân Ân giờ đây có cuộc sống ổn định.
Ngoài khu di tích Vàm Lũng, trên địa bàn còn có khu di tích Gốc Me.
Nơi đây từ trước năm 1940, thầy giáo Phan Ngọc Hiển đã đứng ra tổ chức dạy học, xóa mù chữ.
Rồi thành lập hội tương tế, giúp nhau trong cuộc sống, hun đúc được lý tưởng cộng sản cho người dân xứ biển.
Nung nấu tinh thần đấu tranh khởi nghĩa Hòn Khoai vào ngày 13 tháng 12 năm 1940.
Hiện nay gốc me đã trở thành địa điểm để các thế hệ trẻ tổ chức sinh hoạt giáo dục truyền thống.
Thấy rõ ràng đối với dân của địa phương thì vấn đề mà bí mật đối với cái đơn vị rất là lớn.
Thì cho nên trong vấn đề kể cái chuyện ở gốc me mà nói về cái truyền thống của quê quê hương Tân Ân.
Có bề dày truyền thống đó thì từ đó nó mới chuyển qua làm như thế nào bảo vệ được cái căn cứ địa.
Cách mạng ở cái khu trung đoàn 962 mà là bến vũ khí từ ngoài Bắc trở về Nam. Đó là cái điều mà hết sức là vinh dự.
Nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, đường Hồ Chí Minh đã chạy qua địa bàn.
Nối liền đất mũi tạo điều kiện thuận lợi cho việc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Nhân dân Vàm Lũng đang chung tay xây dựng quê hương ngày thêm giàu mạnh.